Cứ vào dịp nghỉ lễ Tết, dịch vụ vận tải hành khách lại càng trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Khi mà ai cũng muốn có được một tấm vé để trở về nhà.
Vì vậy tình trạng xe dù bến cóc, nhồi nhét khách, thậm chí là bắt khách dọc đường lại diễn ra khá phổ biến.
Gia tăng nguy cơ mất an toàn giao thông bất chấp các biện pháp xử phạt của các lực lượng chức năng.
Chiếc xe khách này có hành trình đi từ bến xe Giáp Bát, Hà Nội đi Nam Định.
Khi bị lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra, ngay lập tức nhà xe đã cho 8 hành khách di chuyển xuống xe.
Để tránh bị phạt về việc chở quá số người trên xe.
Theo thiết kế, chiếc xe này chỉ chở được tối đa là 29 người, nhưng tại thời điểm kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã đếm được 39 người trên xe, chưa kể đến 8 hành khách khác đã xuống xe.
Lái xe lý giải cho hành vi chở quá số người quy định này là do ngày lễ thấy xe nào cũng chở như vậy nên cũng làm liều. Thì đấy đây này, như này, hôm nay thì tôi thoát với nhiều xe quá, các anh kiểm tra hết rồi, chỉ bắt một tôi nhưng mình sao bắt hết được dàn xe kìa, anh nhìn đúng không? Làm sao bắt hết được? Thế may thì tôi thì mình gọi là liều mà. Đúng là biết gì là cái lỗi đấy là nó ảnh hưởng đến giao thông thật đấy, nhưng mà cái nghề phục vụ anh thông cảm, nhiều cái nó không theo ý mình.
Khi các nhà xe đón trả khách trái quy định, nhồi nhét khách vô tội vạ.
Người chịu thiệt hại đầu tiên chính là hành khách.
Tuy nhiên, chính hành khách lại tiếp tay cho hành vi này.
Ngày lễ ngày Tết bao giờ cũng.
Thế thôi chúng tôi phải chấp nhận. Tại sao mình lại chấp nhận như thế? Không phải chấp nhận bởi vì nhà đang có việc.
Theo lực lượng chức năng, hành vi chở quá số người quy định cho hành trình dưới 300 km sẽ bị phạt đến 500.000 đồng một khách.
Mức phạt này được đánh giá là khá nặng, nhưng các nhà xe vẫn bất chấp quy định trong mỗi dịp lễ Tết.
Mình xử lý và người ta thường lấy cái lý do là quanh năm suốt tháng làm ăn thua lỗ.
Chỉ có mỗi mấy cái ngày lễ này là lượng khách đông lên và người ta cố gắng gọi là.
Nói chung là tất cả nó cũng chỉ là lý do để người ta bất chấp cái việc mà.
Vì cái lợi nhuận mà người ta bất chấp cái việc an toàn của hành khách.
Cũng như an toàn cái việc tham gia giao thông mà người ta cố tình vi phạm.
Chở quá số người thì khi mà cái lượng người nó chở quá thì nó cũng sẽ mất an toàn.
Cái phanh và cái tránh vượt nó cũng gây mất an toàn khi tham gia giao thông trên các đường, nhất là trên đường cao tốc.
Xử phạt, giao quân rầm rộ để xử lý xe vi phạm trong các dịp cao điểm là cần thiết.
Song đó chỉ là phần ngọn của vấn đề, nên câu chuyện xe dù, bến cóc, nhồi nhét, bắt khách.
Lặp đi lặp lại.
Vì thế đã đến lúc câu chuyện này cần xử lý tận gốc.
Từ việc cung cấp hạ tầng bến bãi để thay đổi thói quen của hành khách.
Đến việc buộc dừng hoạt động tất cả các doanh nghiệp vận tải nếu không bảo đảm các quy định an toàn cho hành khách.